Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn kiểm tra cho rằng phương pháp, kế hoạch triển khai các nghị quyết và quy định của Trung ương về công tác xây dựng Đảng tại Tỉnh ủy Lâm Đồng bảo đảm theo hướng trọng tâm, đổi mới mang tính thiết thực cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao báo cáo của Tỉnh ủy Lâm Đồng trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và triển khai thực hiện các quy định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng lưu ý, Tỉnh ủy Lâm Đồng tiếp tục quan tâm công tác xây dựng Đảng, đây là nhiệm vụ trọng tâm, then chốt, quyết định mọi công việc, tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết của Đảng và các quy định của Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng khẳng định Tỉnh ủy Lâm Đồng đã và đang thực hiện một nhiệm kỳ với nhiều thành công, gặt hái nhiều thành tựu trên các lĩnh vực. Đây là động lực niềm tin mới cho Lâm Đồng tiếp tục giành nhiều thắng lợi hơn nữa trong thời gian tới.

đồng chí nguyễn xuân thắng khẳng định tỉnh ủy lâm đồng tiếp tục dành nhiều thanh tiệu trên các lĩnh vực đây là động lực niềm tiên mới cho lâm đồng tiếp tục dành nhiều thanh tiệu trên các lĩnh vực

Thành phố Đà Nẵng đặc biệt chú trọng việc cải tạo, tu bổ và nâng cấp các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn. Đến nay thì 100% nghĩa trang và mộ liệt sĩ trên địa bàn thành phố đã được đầu tư nâng cấp khang trang.
Nghĩa trang phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng là một trong số các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn được hỗ trợ xây dựng và cải tạo trong năm 2019 để hoàn thiện nhà chuông và nhà bia mẹ Việt Nam anh hùng ngay tại công viên nghĩa trang với tổng kinh phí gần 1,4 tỷ đồng.
Hiện các hạng mục còn lại đang được đẩy nhanh tiến độ ngày đêm để kịp hoàn thành trước ngày 27 tháng 7 tới. Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và chuẩn bị lễ kỷ niệm 50 năm phường Hòa Hải đón nhận Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ nhất, thì với cái tinh thần là.

Nâng cấp 20 nghĩa trang liệt sĩ với trên 9.400 ngôi mộ, khuôn viên các nghĩa trang được mở rộng, trồng cây xanh, thắp điện trang trí tạo cảm giác ấm cúng, thân thiện, trang nghiêm.
Không chỉ đầu tư xây dựng, cải tạo và nâng cấp các nghĩa trang liệt sĩ trở thành công trình tâm linh, ghi công các anh hùng liệt sĩ.
Các địa phương còn phục dựng nhà truyền thống, lưu giữ những ký ức chiến tranh, thời kỳ đấu tranh anh dũng và xây dựng đời sống mới trên mảnh đất quê hương.
Qua đó, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước đối với các thế hệ, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, trở về từ chiến trường Campuchia với đôi chân bị liệt vĩnh viễn, người thương binh tên Nguyễn Văn Quẩn đã nỗ lực vươn lên, xây dựng cuộc sống ấm no.
Gia đình hạnh phúc, trở thành tấm gương thương binh tàn nhưng không phế của huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Với đôi chân không thể đi đứng được nhưng cũng không muốn trở thành gánh nặng cho gia đình.
Anh Quẩn xin cha mẹ học nghề sửa chữa điện tử.
Sau 2 năm học thầy ở địa phương, nhận thấy anh có chí phấn đấu, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tiền Giang giới thiệu lên thành phố Hồ Chí Minh học tại trường dạy nghề Trung ương 2.
Năm 1997, anh Quẩn ra trường, về quê mở cửa hàng sửa chữa điện tử tại chợ Phú Phong, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Cha mẹ cũng khó khăn làm ruộng nên nguồn kinh tế của cha mẹ là rất khó.

Tôi ngoài sửa là tôi mua những cái tivi cassette cũ á, rồi mình sửa rồi mình bán thêm.
Rồi sau thời gian thì có phong trào đang có những cái tivi mà nghĩa địa thì tôi lên Sài Gòn để mua mấy cái tivi cũ về chuyển hệ bán.
Ý chí và nghị lực của người thương binh 1/4 Nguyễn Văn Quẩn đã nhận được sự đồng cảm và sẻ chia của chị Nguyễn Hồ Phương Uyên.
Một giáo viên tiểu học ở.

Thấy ảnh thì có ý chí vượt khó so với những người mà ví dụ người ta lành lặn nhưng mà người ta không có cái ý chí để vượt khó như ảnh.
Cho nên tôi quyết định là tiến tới hôn nhân với ảnh.
Từ khi anh cưới vợ, công việc làm ăn của anh ngày càng phát triển.
Giúp anh có điều kiện sửa chữa lại căn nhà, mở rộng cơ sở buôn bán.
Anh tâm niệm, buôn bán thì có lời nhưng chất lượng sản phẩm phải đặt lên hàng đầu.
Nhất là truyền hình.
Buôn bán thì khách hàng cũng đông.
Hiện tại giờ ảnh được ba đệ tử á.
Nó chở máy đi giao.
Đối xử với bà con thì rất là tốt.
Còn khách hàng thì vui vẻ rồi.
Cho nên từ chỗ đó khách hàng ở xa thiệt xa cũng tới.
Rất là may mắn là mình được trở về.
Còn anh em đồng đội thì đã còn ở bển.
Bây giờ thì chính cái chỗ đó.
Thì mình cũng phải cố gắng phấn đấu lên.
Để vượt qua những gì khó khăn.
Và anh biết rằng.
Mỗi chứng nhận, mỗi bằng khen này.
Ngoài nỗ lực của bản thân anh.
Còn có phần đóng góp của bao đồng đội đã ngã xuống.
Chính điều đó sẽ không cho phép anh dừng lại.
Mà phải tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Bằng ý chí và nghị lực của người lính.
Như mấy mươi năm qua anh chưa hề gục ngã.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Công đoàn khối doanh nghiệp dịch vụ công ích.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức trao tặng 55 suất học bổng.
Cho con em công nhân lao động nghèo.
Em học sinh được nhận học bổng đợt này.
Hầu hết là con của các công nhân.
Có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bị bệnh hiểm nghèo.
Dương đã vượt khó vươn lên trong học tập.
Trong năm 2018 2019.
Bình quân một suất học bổng được trao cho các em.
Gồm bút, sách, vở và 1.500.000 đồng.
Đây là những món quà có ý nghĩa.
Được quyên góp từ cán bộ.
Công nhân viên công ty vệ sinh môi trường.
Công ty Cây Xanh.
Công ty dịch vụ thương mại, v v.
Công đoàn khối doanh nghiệp dịch vụ công ích.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Mong các em phấn đấu đạt được nhiều kết quả hơn nữa trong học tập.
Ngày 20 tháng 7.
Tại Đại sứ quán Việt Nam.
Ở thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Đã diễn ra lễ kết nạp đảng viên tri bộ.
Cho sinh viên Việt Nam đang học.
Tại trường Đại học Tổng hợp Hoàng gia Phnom Penh.
Sinh viên vinh dự được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam lần này.
Là những đoàn viên đã trải qua quá trình phấn đấu.
Rèn luyện, bồi dưỡng về nhận thức chính trị.
Đạo đức và có thành tích học tập tốt.
Em rất là vinh dự.
Khi mình trở thành một đảng viên của Đảng.
Thực sự đó là một cái.
Bước ngoặt rất lớn trong cuộc đời của em.
Và là một động lực rất lớn.
Để em có thể là cố gắng bước tiếp.
Phấn đấu nỗ lực hoàn thiện bản thân.
Rèn luyện bản thân mình để có thể tốt hơn.
Theo thông tin về công tác xây dựng Đảng.
Của Đảng bộ tại Campuchia.
Tính từ đầu năm 2016 đến nay.
Tri bộ đại sứ quán, tri bộ lưu học sinh.
Cùng chi bộ ngân hàng Agribank.
Chi bộ Ngân hàng BIDV và chi bộ Mekong.
Đã kết nạp hơn 30 đảng viên mới.
Góp phần bổ sung cả về số lượng.
Và chất lượng đảng viên khi trở về nước.
Theo tinh thần chỉ thị của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Việc này thì có thể là tất cả chúng ta đều xác định được.
Với cái chủ trương đường hướng.
Của lãnh đạo cấp cao của hai đảng.
Hai nhà nước chúng ta.
Xác định rõ mối quan hệ Việt Nam Campuchia.
Nếu còn Campuchia mạnh thì Việt Nam cũng mạnh.
Nếu Campuchia mà không mạnh thì Việt Nam cũng không mạnh được.
Cái sự tương tác lẫn nhau.
Thấy rằng cái thế hệ của chúng ta là nối tiếp nối.
Cho đến giờ phút này.
Có thể nói là từ thế hệ các anh đến thế hệ chúng tôi.
Và bây giờ thế hệ tương lai đang học đây.
Số lưu học sinh này là cái tương lai.
Cho cái mối quan hệ tới đây.
Để thắt chặt hơn nữa.
Tình đoàn kết hữu nghị, đặc biệt giữa Việt Nam Campuchia.
Được biết, giữa tháng 6 vừa qua.
Đảng ủy tại Campuchia đã tổ chức lớp nhận thức.
Về Đảng dành cho 30 quần chúng ưu tú.
Do các tri bộ giới thiệu.
Dự kiến từ nay đến cuối năm.
Một số tri bộ sẽ triển khai thủ tục kết nạp đảng viên mới.
Tiếp nối chương trình.
Từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7.
Bắc Bộ có mưa to đến rất to vào đêm và sáng sớm.
Nhiều ca biến chứng nặng.
Vì bệnh nhân chủ quan với sốt xuất huyết.
Thưa quý vị.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 7.
Các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa.
Mưa to và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Tập trung vào đêm và sáng sớm.
Nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ C.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7.
Vùng đồng bằng và trung du.
Tiếp tục có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C.
Tuy nhiên vào chiều tối và đêm.
Có mưa rông dài rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Từ ngày 23 tháng 7.
Mưa rông tăng lên ở vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nắng nóng chấm dứt.
Trong thời gian trên.
Các sông suối vùng núi phía Bắc.
Có khả năng xuất hiện lũ.
Một số đợt với biên độ nước lên từ 2 đến 3 mét.
Lũ quét sạt lở đất vùng núi.
vẫn có nguy cơ xảy ra.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Điện Biên.
Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Tại thủ đô Hà Nội.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7.
Có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất.
Từ 35 đến 37 độ C.
Chiều và tối có mưa rào và rông dài rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7.
Mưa rông xuất hiện rải rác trong ngày.
Riêng ngày 24 và 25 tháng 7.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nắng nóng chấm dứt.
Nhằm tạo ra sản phẩm du lịch.
Dịch vụ giải trí về đêm.
Phục vụ nhân dân và du khách.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng và doanh thu dịch vụ du lịch.
Thành phố sẽ xin ý kiến tỉnh Nghệ An.
Để đầu tư cải tạo lại vỉa hè phố đi bộ.
Trên đường Hồ Tùng Mậu và Nguyễn Văn Cừ.
Đồng thời giải thảm nhựa.
Và nâng cấp chỉnh trang lại đường và vỉa hè Nguyễn Tài.
Đường Nguyễn Trung Ngạn.
Và một số tuyến phố lân cận. Theo đó.
Để bảo đảm môi trường không gian phố đi bộ được sạch sẽ và mát mẻ.
Khoảng thời gian 30 phút trước khi vận hành phố đi bộ.
Cũng như hết thời gian vận hành phố đi bộ.
Thành phố Vinh sẽ tổ chức phun nước tưới.
Làm sạch dọc hai bên vỉa hè.
và lòng đường 4 tuyến phố.
Thành phố sẽ xin ý kiến tỉnh Nghệ An.
Để đầu tư cải tạo lại vỉa hè phố đi bộ.
Trên đường Hồ Tùng Mậu và Nguyễn Văn Cử.
Đồng thời giải thảm nhựa và nâng cấp.
Chỉnh trang lại đường và vỉa hè Nguyễn Tài.
Đường Nguyễn Trung Ngạn và một số tuyến phố lân cận.
Thưa quý vị.
Mặc dù đã cơ bản khống chế bệnh tả lợn châu Phi.
Nhưng chính quyền và ngành thú y tỉnh Phú Yên.
Vẫn khuyến cáo người chăn nuôi không nên giấu dịch.
Đồng thời tăng cường các biện pháp phòng bệnh.
Theo hướng dẫn.
Các cơ sở buôn bán giết mổ cũng được yêu cầu.
Không buôn bán, vận chuyển, giết mổ lợn chết.
Lợn không rõ nguồn gốc.
Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện từ ngày 14 tháng 6 năm hai nghìn.
Tại xã Ea Ba, huyện Sông Hình, tỉnh Phú Yên.
Sau đó lan sang các huyện là Tuy An, Đông Hòa và Đồng Xuân.
Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi.
Và Thú y tỉnh Phú Yên.
Tính đến nay tổng số lợn đã tiêu hủy là 170 con.
Với trọng lượng 4 kg.
Để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lan rộng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thành lập.
Hai chốt kiểm dịch động vật.
Tại trạm kiểm dịch động vật Bình Phú, thị xã Sông Cầu, cửa ngõ phía Bắc.
Và trạm kiểm dịch động vật Hảo Sơn, huyện Đông Hòa, cửa ngõ phía Nam vào tỉnh Phú Yên.
Và duy trì hoạt động 7 trên 7 chốt kiểm dịch động vật tạm thời tại các địa phương.
Cấp 15 lít thuốc để tiêu độc khử trùng tại các ổ dịch và các khu vực lân cận.
Tỉnh lộ 330 là tuyến giao thông huyết mạch kết nối trung tâm huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Với năm xã vùng cao và tỉnh Bắc Giang.
Qua nhiều năm đi vào sử dụng, đến nay.
Nhiều đoạn trên tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông và thường xuyên bị ngập lụt vào mùa mưa.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân nơi đây.
Đây là những ổ gà trên đoạn đường Bồ Đề.
Cách trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Thanh Sơn, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh khoảng 1 km.
Có thể thấy mặt đường lồi lõm, xấu xí, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đường này đi lại rất khó khăn.
Nhất là những ngày mưa lũ ấy.
Đi hơi vất vả cho bà con.
Mới mong nhà nước.
Quan tâm nhiều hơn đến bà con nông dân.
Để phát triển càng ngày càng tiến bộ hơn.
Theo phản ánh của người dân nơi đây.
Khi thời tiết nắng thì đoạn đường này rất bụi.
Còn khi trời mưa thì trơn trượt.
Nguy hiểm hơn là đoạn đường này.
Rất nhiều khúc cua tay áo, dốc gắt, khuất tầm nhìn.
Mặt đường lại bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tạo ra những ổ voi, ổ gà.
Gây khó khăn cho người dân và các phương tiện tham gia giao thông.
Đến mùa mưa ấy thì.
Coi như ngập lụt những cái khe con.
Những cái cầu cống.
Ngập hết thì thành ra tắc đường.
Không đi lại được.
Thành ra bây giờ nếu mà mưa thì.
Đâu thì biết ở đấy.
Lắm lúc đang đi làm.
Xe cộ còn phải vớt ở trên rừng.
Theo báo cáo từ công an huyện Ba Chẽ.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Trên địa bàn huyện.
Đã xảy ra hơn 50 vụ va chạm giao thông.
Trên tuyến tỉnh lộ 330 này.
Nguyên nhân là do mặt đường hẹp.
Nhiều đoạn cua dốc, khuất tầm nhìn.
Nên dễ xảy ra tai nạn.
Huyện Ba Chẽ có tỉnh lộ 30.
Là con đường huyết mạch của.
Huyện nối đi Bắc Giang với Lạng Sơn.
Có chiều dài hơn 50 km.
năm mươi bảy điểm ngập lụt
Thường xuyên ngập lụt và sạt lở.
6 tháng đầu năm 2019.
Đã xảy ra trên 50 vụ va chạm giao thông.
Nguyên nhân là do.
Phương tiện chở.
Lâm sản tham gia giao thông nhiều.
Gây đến mất trật tự an toàn giao thông và ùn tắc.
Và đặc biệt nguyên nhân chính là do đường.
Con đường xuống cấp nghiêm trọng.
Không được tu sửa.
Trước thực trạng trên.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ninh.
Cần sớm có phương án cải tạo đầu tư.
Nâng cấp vì tuyến đường không chỉ tạo điều kiện.
Thuận lợi cho sự thông thương hàng hóa.
Giữa thị trấn với các xã của huyện.
Mà còn mở ra cơ hội thuận lợi để người dân.
Và các doanh nghiệp trao đổi hàng hóa.
Giữa huyện Ba Chẽ với tỉnh Bắc Giang.
Thưa quý vị, cùng với xu thế.

Bác sĩ cho biết hiện đang điều trị cho khá nhiều bệnh nhân biến chứng nặng vì sốt xuất huyết. Phần lớn là do người bệnh nhập viện quá muộn. Khi được hỏi thì đều trả lời vì chủ quan, không hề nghĩ là mình mắc sốt xuất huyết mà chỉ là cảm cúm thông thường. Em cũng đâu có nghĩ là bệnh sốt xuất huyết là đáng sợ gì đâu. Tại vì mình.

xác định vụ cháy sửng phim tại nhật bản là cố ý gây hỏa hoạn và giết người

đại diện tổ chức hàng hải và cảng homo gans iran cho hay tàu stena ipero treo cửa anh có liên quan cho một vụ va chạm với một tàu đánh cá của iran
Tổ chức hàng hải và cảng Hormozgan Iran cho hay tàu Stena Impero treo cờ Anh.
Có liên quan trong một vụ va chạm với một tàu đánh cá của Iran trước khi bị bắt giữ. Tuy nhiên, khi chiếc tàu đánh cá phát tín hiệu hỗ trợ thì tàu của Anh lại phớt lờ.
Hiện tàu Stena Impero cùng 23 thành viên thủy thủ đoàn trên tàu đã được đưa tới cảng Bandar Abbas của Iran và những người này vẫn ở trên tàu.
Phía Anh, Pháp và Đức đều lên tiếng kêu gọi Iran thả tàu Stena Impero.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron những quan ngại về đề xuất đánh thuế dịch vụ kỹ thuật số của Paris.
Đồng thời chỉ thị điều tra đề xuất đánh thuế các công ty công nghệ của Pháp.
Đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer có một năm để xem xét liệu đề xuất thuế của Paris có gây tổn hại cho các công ty công nghệ Mỹ.
Và đây có phải là một hành vi thương mại không công bằng hay không?
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ cho biết các dịch vụ nằm trong phạm vi đánh thuế của Pháp là những dịch vụ mà các doanh nghiệp Mỹ dẫn đầu thế giới.
Cơ quan này cho rằng nếu cơ cấu thuế mới theo như đề xuất cũng như các phát ngôn của giới chức Pháp cho thấy Paris đang nhắm thuế này vào một số tập đoàn công nghệ nhất định của Mỹ.
Một cách không công bằng.
Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire cho biết mức thuế 3% đánh vào doanh thu tạo ra tại Pháp của các tập đoàn công nghệ lớn có thể đem về 500 triệu euro mỗi năm.
Liên quan đến vụ cháy kinh hoàng tại xưởng phim Kyoto Animation vừa qua, cảnh sát Nhật Bản cho biết đây là một vụ việc cố ý gây hỏa hoạn và giết người.
Vụ cháy làm 34 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương. Đây là vụ giết người hàng loạt nghiêm trọng nhất tại Nhật Bản trong gần 2 thập kỷ qua.
Cảnh sát đã bắt giữ nghi can được xác định danh tính là Shinji Aoba, 41 tuổi, từng sống tại tỉnh Saitama và từng bị kết án 3 năm rưỡi tù giam vì tội trộm cắp tại một cửa hàng tiện ích năm 2012.
Aoba đã bị bỏng nặng toàn thân và đang được điều trị trong bệnh viện.
Nghi can khai nhận đã dùng xăng phóng hỏa tòa nhà 3 tầng của xưởng phim mà y cho là đã đánh cắp ý tưởng của mình.
Đối tượng cũng thừa nhận rằng sự oán giận cá nhân là động cơ vụ việc.
Theo đánh giá của Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới thuộc Liên Hợp Quốc, Israel hiện là một trong 10 nước hàng đầu thế giới về đổi mới sáng tạo trong số 129 quốc gia được khảo sát.
Trước đó năm 2016 thì quốc gia này mới chỉ đứng ở vị trí thứ 21.
Năm 2019, chủ đề được chọn là tương lai của sức khỏe đổi mới sáng tạo.
Chỉ số này cũng phân tích môi trường đã hỗ trợ cho đổi mới sáng tạo trong thập kỷ qua.
Đặc biệt đánh giá vai trò của đổi mới y tế trong định hình.
Tương lai của dịch vụ y tế và tác động tiềm năng của phát triển kinh tế tại các quốc gia.
Chính phủ Israel thông báo kế hoạch quốc gia có tên Sức khỏe kỹ thuật số là một động lực tăng trưởng.
Thúc đẩy các lợi ích kinh tế và xã hội trong nghiên cứu và phát triển trong lĩnh vực số hóa các hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Mỗi năm, quốc gia Trung Đông này đầu tư hàng trăm triệu đô la cho các công ty khởi nghiệp, đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ cao.
Một quán cà phê ở Campuchia đang thu hút sự chú ý của nhiều du khách.
Phong cách độc đáo khi được xây dựng bằng rác thải và dùng chính rác thải để thanh toán đồ uống.
Quán cà phê độc đáo này do anh Van Đây, người Campuchia mở ra.
Người đàn ông 32 tuổi này đã sử dụng những chai bia để dựng nên những bức tường xung quanh quán.
Và dùng những chiếc lá khô tạo thành biển hiệu của quán mang tên Cà phê rác.
Anh Van Đây hy vọng cách trang trí cửa hàng đặc biệt bằng rác thải thu thập được từ nhiều nơi của Anh. ឲ្យហាង យើ ង ប្រើប្រាស់ រប ស់ ដែ ល គេមិន ប្រើប្រាស់ ដូច ជា ស្លឹកឈើ ងា ប់
Sẽ giúp mọi người nhận thức rõ hơn về mối nguy hiểm của rác thải.
Từ đó có ý thức hơn trong việc xả thải.
Đặc biệt, khách hàng đến đây có thể trả 1,5 đô la Mỹ hoặc đổi 100 chiếc cốc nhựa để mua một tách cà phê.
Chủ quán cho biết họ cũng khuyến khích mọi người mang theo cốc của mình để được giảm giá 30%.
Chúng tôi không cho phép khách hàng để lại bất kỳ rác thải nào ở đây.
Chúng tôi không mở quán chỉ vì lợi nhuận.
Mà còn bởi muốn kêu gọi mọi người ngừng sử dụng đồ nhựa và thế giới sẽ tốt đẹp hơn.
Mô hình kinh doanh này rất được khách hàng ủng hộ.
Tôi tự hào rằng vì.
Người Campuchia có thể sử dụng rác để tạo ra những thứ có giá trị.
Ví dụ chiếc cốc và ống hút này được làm từ tre.
Chúng thực sự trông rất tuyệt.
Những quán cà phê như thế này vừa thân thiện với môi trường, lại giúp ích cho nền kinh tế của chúng tôi.
Đây không phải là dự án xanh đầu tiên của anh Van Đây trong việc tái chế rác.
Năm 2013, anh đã xây dựng trường học dừa đầu tiên ở ngoại ô thủ đô Phnom Penh.
Để dạy tiếng Anh cho trẻ em và tuyên truyền nhận thức về việc quản lý rác thải.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.